Các huyện vùng núi phía Tây, một dọc từ Thanh Hóa trở vào đến Thừa Thiên Huế.
Nhiệt độ sẽ tăng lên mức 37 ba mươi chín độ.
Chỉ riêng khu vực các tỉnh từ Phú Yên trở vào đến Bình Thuận không chịu ảnh hưởng.
Của hoàn lưu vùng thấp nóng nên trời dù có nắng sớm nhưng nhiệt độ không quá cao.
Trong khoảng từ 32 đến 34 độ.
Với hướng dịch chuyển của không khí lạnh ở phía Bắc thì ngày mai vùng thấp nóng không còn.
Nên nắng nóng ở miền Trung cũng chỉ duy trì trong nốt ngày hôm nay.
Ngày đầu tuần ở Tây Nguyên và Nam Bộ cũng nhiều nơi xảy ra.
Nắng nóng. Khu vực Tây Nguyên thì nhiệt độ trong ngày hôm nay ở mức cao.
Trong khoảng từ 32 đến 34 độ. Còn ở khu vực Nam Bộ, nắng nóng 35 đến 37 độ.
Cũng xảy ra diện rộng ở các tỉnh miền Đông, còn tại các tỉnh miền Tây.
Nền nhiệt phổ biến trong khoảng 34 ba 35 độ và nóng cũng xảy ra cục bộ.
Trên biển ngày hôm nay, dưới tác động hút gió của vùng thấp phía Tây.
Vì thế mà khu vực Vịnh Bắc Bộ tiếp tục có gió Nam đến Đông Nam.
Với cường độ ở mức cấp 5 có lúc cấp 6 khiến biển động.
Với khu vực phía bắc của Biển Đông, bao gồm vùng biển huyện đảo Hoàng Sa.
Gió cũng chuyển sang hướng nam nhưng cường độ chỉ mạnh ở mức cấp 5.
Và không xảy ra tình trạng biển động. Còn đối với khu vực Nam Biển Đông.
Bao gồm vùng biển huyện đảo Trường Sa, gió chuyển sang hướng nam đến đông nam.
Với cường độ chỉ còn mạnh ở mức cấp 3 đến cấp 4.
Và sau đây sẽ là dự báo thời tiết trong 3 ngày tại các khu vực trên cả nước.